Tình trạng thiếu nước sạch, nước ngọt trên đảo Cát Bà, thành phố Hải Phòng đang gây khó khăn trong sinh hoạt của nhân dân và hoạt động du lịch mùa hè.
Nguyên nhân này là do lượng khách du lịch đến Cát Bà tăng đột biến nên nhu cầu sử dụng nước tăng cao.
Trước diễn biến trên, công ty cổ phần cấp nước Hải Phòng đã sớm triển khai giải pháp bảo đảm lượng nước sạch phục vụ sinh hoạt của nhân dân và các hoạt động du lịch trên đảo.
Theo công ty cổ phần cấp nước Hải Phòng, thời điểm này nhu cầu dùng nước của đảo Cát Bà ước khoảng từ 4.500 đến 5.000 mét khối nước một ngày.
Tuy nhiên, nguồn nước sạch phục vụ cho đảo hiện chỉ đảm bảo được từ 2.000 đến 2.500 mét khối nước một ngày. Tháng 5 và đầu tháng 6 năm
trước diễn biến trên công ty cổ phần cấp nước hải phòng đã sớm triển khai giải pháp bảo đảm bảo được từ bốn năm trăm linh đến năm mét khối nước một ngày

Từ đầu tháng 6, công ty đã tăng cường 4 xà lan chuyên dụng chở nước sạch từ đất liền ra đảo.
Trong đó có hai xà lan công suất 600 mét khối nước một ngày, một xà lan công suất 250 mét khối nước một ngày và một xà lan công suất 200 mét khối nước một ngày.
Nếu tiếp tục kéo dài tình trạng không có mưa, thiếu nguồn nước thô cho các hồ chứa trên đảo thì việc thiếu nước ngọt là khó tránh khỏi.
Trước cái tình trạng mà thiếu nước.
Cát Bà nghiêm trọng như thế này thì chúng tôi cũng đã nhiều lần kiến nghị với lại thành phố, các cấp ban ngành của thành phố sớm hoàn thiện các cái hồ chứa ở trên đảo.
Hiện nay thì các cái hồ chứa đã được đầu tư là hoàn thiện và mở rộng dung tích các cái hồ chứa.
Có như vậy thì cái việc cấp nước cho Cát Bà thì cũng sẽ được đảm bảo hơn.
Hiện ba hồ chứa nước ngọt trên đảo Cát Bà gồm Trân Châu, Xuân Đám, Phi Long đang thi công dở từ nhiều năm nay.
Nếu ba hồ trên tiếp tục được đầu tư xây dựng, khi hoàn thiện sẽ dự trữ được tối đa 350.000 mét khối nước.
Đáp ứng cơ bản lượng nước thô dự trữ cho mùa khô.
Do vậy, trong bối cảnh lượng khách du lịch ra Cát Bà tăng cao như hiện nay.
Thành phố Hải Phòng cần sớm có những giải pháp khắc phục.
Triển khai xây dựng hệ thống xử lý nước lợ và nước biển thành nước ngọt.
Để phục vụ sinh hoạt và đời sống của nhân dân và du khách trên đảo.